Bởi không gian xung quanh xanh mát và khoáng đạt là cảm nhận của bất kỳ nhân viên nào không cứ gì trang khi đặt chân đến văn phòng công ty.
Đầu tiên phải kể đến, đó chính là những lùm cây xanh tươi bao quanh thang máy.
Đây không chỉ là kiểu thiết kế độc đáo làm mềm không gian hành lang thang máy, mà nó còn tạo sự ấn tượng mạnh mẽ cho mọi người.
Thử tưởng tượng mà xem, bạn đang ở trong một thang máy chật chội, rồi chỉ cần một bước.
Chân bạn đã ở trong một không gian xanh mát, trong lành như một khu vườn tự nhiên.
Và còn nhiều điều thú vị khi bạn tiến đến khu vực làm việc của mình.
Khiến bạn có cảm giác đi làm mà nhẹ nhàng như đi dạo chơi ở một nơi thiên nhiên chan hòa, khoáng đạt.
Theo tôi thì cây xanh có cái vai trò rất là quan trọng đối với nhân viên văn phòng.
Bởi vì là một ngày làm việc 8 tiếng tại văn phòng, những cái lúc căng thẳng ấy thì cây xanh sẽ mang lại cái cảm giác rất là thư thái.
Bạn có thể thư thái bằng cách là cầm một ly cà phê rồi đi quanh quanh một chút để cho tinh thần có thể.
Sảng khoái được một chút, sau đó thì quay lại làm việc.
Theo tôi như thế thì sẽ tốt hơn và cái hiệu quả công việc mang lại nó sẽ được cao hơn.
Hơn nữa thì cây xanh cũng làm cho chúng tôi có cảm giác là hứng khởi làm việc hơn.
Bởi vì là đôi khi tôi cảm giác là tôi không còn ngồi ở trong những cái văn phòng gò bó nữa.
Mà giống như đang ngồi ở một khu vườn xanh mát để làm việc.
một không gian nặng đẹp
Năng động, chuyên nghiệp và hiệu quả không chỉ khơi nguồn hứng khởi cho nhân viên.
Mà còn lưu lại ấn tượng tốt đẹp với đối tác khách hàng.
Nắm bắt được xu thế đó, rất nhiều văn phòng làm việc ở Việt Nam đã được thiết kế với không gian mở.
Xanh mát và đầy tính nghệ thuật.
Sắc xanh từ cây, hoa lá là lý tưởng chủ đạo nhằm mang đến cho nhân viên sự thoải mái khi làm việc.
Tạo nên không khí đầy năng động và tràn đầy hứng khởi.
Mình rất là mong muốn làm việc ở trong một cái môi trường mà khi nào đó.
Bất kỳ khi nào đó mình căng thẳng thì mình có thể thư giãn ngay tại chỗ được.
Bởi vì cái công việc của mình là công việc kinh doanh mà.
Thì thành ra là cái áp lực rất là lớn, thì khi mà công việc là xử lý nhiều.
Nên mình mong muốn rằng bất kỳ khi nào đó mình căng thẳng có thể thư giãn ngay tại chỗ.
Và để mà làm được việc đó thì mình cần một nơi mà phải có rất là nhiều oxy.
Nhiều ánh sáng và nhiều không gian.
Thì mình đang rất là mong muốn không gian như vậy.
Công việc ngày nay có rất nhiều áp lực khiến nhân viên dễ bị stress.
Đặc biệt là khi phải làm việc trong một văn phòng với không khí ngột ngạt.
Và những không gian văn phòng Hà Nội đã ra đời ngày càng nhiều.
Giúp nhân viên thư giãn, làm việc hiệu quả và tăng cường sự sáng tạo trong công việc.
Đây còn là giải pháp giảm chi phí cho văn phòng, giảm tiêu thụ các nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Giảm những tác động tiêu cực tới môi trường.
xin chào quý vị khán giả hiện giờ thì nguyên anh đang có mặt trong một văn phòng
Và quý vị có thể thấy là xung quanh Nguyên Anh rất nhiều cây xanh.
Không gian đẹp và không khí thì cực kỳ trong lành.
Và làm sao để tạo nên được một không gian văn phòng đẹp đến như vậy?
Thì ngay bây giờ xin mời quý vị hãy cùng với chúng tôi gặp gỡ với một trong những kiến trúc sư.
Đã tạo nên không gian này để tìm hiểu rõ hơn nhé.
một lần nữa xin cảm ơn anh đã đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Và câu hỏi đầu tiên dành cho anh đó là ý tưởng từ đâu mà anh và đồng nghiệp của mình.
Đã tạo nên một không gian xanh như thế này trong văn phòng làm việc ạ?
Thực ra thì như bạn biết rồi đấy, là từ xưa đến nay thì con người và thiên nhiên.
Thì luôn luôn có một sự hòa quyện với nhau.
Với tốc độ phát triển của xã hội như bây giờ thì các công trình cao tầng mọc lên ngày càng nhiều.
Không khí ngày càng ô nhiễm, oi bức, thì là thực ra là cái mối quan hệ đó.
Lại ngày càng được đề cao hơn rất nhiều.
Thực ra thì cái thiết kế văn phòng xanh hiện nay đang là một xu hướng thiết kế rất là phổ biến.
Với mong muốn mang lại một cái.
Không gian thực sự trong lành, tươi mát dành cho nhân viên văn phòng.
Giúp cho nhân viên văn phòng có thể khơi gợi được những nguồn cảm hứng, tư duy sáng tạo.
Và từ đó tăng được hiệu quả cũng như năng suất ở trong công việc.
Thì đó là những cái mấu chốt tiền đề mà là những người kiến trúc sư như mình ở đây.
Thì có ý tưởng để thiết kế lên một không gian xanh như hiện nay.
Vậy thì để có thể tạo nên được một không gian xanh như thế này.
Thì chúng ta cần có những cái yếu tố hay là có những cái yêu cầu như thế nào?
Nói về yếu tố, về điều kiện ấy, thực ra thì là như bạn biết.
Cái không gian văn phòng nó liên quan đến tự nhiên.
Thì nó phải có những yếu tố của tự nhiên.
Thì trong đó có ba yếu tố quan trọng nhất mà một không gian xanh cần phải có.
Đó là cái yếu tố thứ nhất đó là ánh sáng, thứ hai gió và thứ ba là cây xanh.
Thì trong đó thì là ánh sáng mang lại năng lượng cho con người.
Còn gió giúp điều hòa không khí.
Còn cây xanh thì có tác dụng là lọc không khí và giúp cho không khí trong lành.
Thì đó là những cái yếu tố có thể tác động tích cực đến con người.
Cũng như là đặc trưng là nhân viên văn phòng.
Thực ra thì để mà một không gian xanh như mình có thể mong muốn.
Thì cái số tiền bỏ ra ngoài cái chuyện là khi mà xe tắp.
Thiết kế ý tưởng ngay từ đầu tiên để có thể tạo ra được.
Thì cái công đoạn chăm sóc về sau nó cũng khá là vất vả.
Thì cũng không phải là hoàn toàn là quá tốn kém.
Thế nhưng mà cũng phải là có sự đầu tư kỹ càng, tỉ mỉ.
Và hơn hết đó là sự chuyên tâm vào nghề thì mới có thể làm được.
Vậy như anh chia sẻ là sẽ có ba yếu tố cần thiết, đó là gió này.
Đó là ánh sáng và cây xanh.
Vậy thì với cây xanh chúng ta phải lựa chọn loại cây như thế nào?
Hay là sắp xếp ra sao để nó phù hợp với không gian văn phòng.
Thực ra thì là cây xanh thì có rất nhiều chủng loại.
Nhưng mà với những cây xanh mà để trồng trong không gian xanh của văn phòng.
Thì thực ra là chúng ta phải chọn lựa rất là kỹ càng.
Vì là nó phải liên quan đến.
Như bạn biết là trong không gian văn phòng thì.
Không phải lúc nào cũng có đầy đủ các yếu tố ánh sáng hay là gió tự nhiên được cả.
Cho nên đôi khi là chúng ta phải chọn lựa những loại cây.
Là có thể sống được trong môi trường mà không cần thiết phải quá nhiều ánh sáng.
Hay là quá nhiều các điều kiện về tự nhiên nó vẫn có thể sống được.
Ngoài ra là cái khâu chăm sóc cũng rất là vất vả.
Ở cây đấy thì có rất rất nhiều, ngoài các cây như ví dụ như là trầu bà hay là cây cọ cảnh.
Thì ra có thêm cả các cây vì đây đa dạng lắm.
Tại vì là để mà làm lên một không gian xanh.
Gồm cả các tường xanh hay các cây phụ trợ.
Thì là mình thậm chí cần phải cả một trung tâm nghiên cứu.
Về cây xanh để có thể thiết lập được lên những không gian xanh như thế này.
Vậy nhưng chia sẻ thì không phải là cứ loại cây nào cũng có thể đưa vào văn phòng được.
Vậy với một văn phòng mà có cái diện tích mà không quá lớn.
Hoặc là chúng ta không có đầy đủ ánh sáng tự nhiên hay là gió tự nhiên.
Thì mình sẽ phải sử dụng những cái biện pháp hay là những cái yếu tố kỹ thuật như thế nào.
Để mình tạo nên một không gian phù hợp.
Cái đó thì là nó liên quan đến giải pháp kỹ thuật nhiều hơn.
Thì như mình cũng đã chia sẻ rằng là các không gian thì đôi khi.
Có những không gian nó thiếu sáng hoặc là nó không có đủ điều kiện.
Để hưởng được gió tự nhiên thì chúng ta phải sử dụng các biện pháp về kỹ thuật.
Và sử dụng thêm các giải pháp về ví dụ như là tường kính.
Hoặc là ánh sáng cưỡng bức để có thể là thiết lập được không gian xanh mà.
Và thứ hai, kết hợp cả những cái loại cây mà nó có thể sống trong môi trường không cần ánh sáng.
Ngoài ra thì chăm sóc thì là định kỳ là hàng ngày là vẫn phải có một đội ngũ nhân viên.
Có yêu cầu kỹ thuật cao có thể chăm sóc cây xanh.
Để họ có thể hiểu.
Hiểu hơn về cây xanh thì họ mới có thể chăm sóc được.
Anh có nói đến yếu tố đó là ánh sáng cưỡng bức.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta tạo nên cái ánh sáng này trong một văn phòng ạ?
Như bạn biết là nhìn đây chúng ta có thể nhìn xung quanh đây là chúng ta có rất nhiều ánh sáng cưỡng bức.
Đó là những ánh sáng mà đèn cầu vàng kia.
Thực ra là nó ngoài cái điểm trang trí cho tranh.
Nó cũng có tác dụng là nó thay thế một phần có cái năng lượng của ánh sáng mặt trời.
Để có thể giúp cây có thể sinh trưởng được.
Để là sản cưỡng bức.
Các văn phòng xanh thường có kiểu thiết kế vườn đứng.
gồm những cây xanh tạo nên một không gian xanh ngay trong khu văn phòng.
Hơn nữa, nó cũng là điểm nhấn riêng biệt và nổi bật của văn phòng.
Tạo nên một môi trường không gian xanh.
Giúp cho nhân viên luôn luôn thoải mái tinh thần với một tầm nhìn rộng.
Tại đây, cây cảnh văn phòng được quan tâm và chú trọng nhất.
Vì nó có khá nhiều tác dụng tích cực cho con người.
Có khá nhiều loại cây cảnh được sử dụng để trang trí vô cùng phong phú và thú vị.
Trong công trình đặc biệt này, những kiến trúc sư đã phá bỏ những bức tường ngăn.
Nhằm tạo ra nhiều khoảng trống để dành cho không gian thiên nhiên.
Khu sảnh của văn phòng được trang trí cây xanh, tạo khoảng không thoáng mát nhất.
Ở đây, mọi người có thể cùng nhau gặp gỡ, trao đổi công việc.
Không chỉ là một không gian sáng tạo điển hình, còn là nơi mọi nhân viên sống và làm việc.
Văn phòng không phải là một chiếc máy làm việc mà là nơi khuyến khích giao tiếp xã hội.
Kết nối cá nhân với cá nhân.
Cả chủ đầu tư và kiến trúc sư đều mong muốn hướng đến giải quyết căn bệnh chán văn phòng của nhân viên.
Thúc đẩy mối liên kết trong văn phòng và kích thích tăng trưởng.
Từ nãy nói đến rất nhiều yếu tố rồi.
Thế nhưng mà làm sao để chúng ta cân bằng được và đạt được yếu tố thẩm mỹ trong văn phòng?
Bởi vì là dù sao thì văn phòng cũng là để làm việc, đúng không ạ?
Thì làm sao để mọi người không bị mất tập trung này.
Cũng như là cái không gian đó đủ để cho mọi người cảm thấy là thoải mái và thư thái nhất ạ.
Trong văn phòng thì cái ngoài cái yếu tố xanh ấy, thì mình cũng phải để ý rằng là.
Có rất nhiều những cái trang thiết bị, máy móc nó sẽ làm ảnh hưởng đến công việc của mình rất nhiều.
Cho nên là đôi khi là không phải cứ trồng cây hay là đưa ánh sáng quá nhiều vào nó là không gian xanh.
Mà đôi khi là mình phải set up từng điểm, điểm chỗ nào điểm nhấn, chỗ nào là chỗ tập trung.
Và chỗ nào là cần phải thả ra để cho không gian nó không bị.
Thứ nhất là nó không bị quá nhiều thứ để làm cho cái không khí hoặc là làm cho cái đầu óc mình nó bị phân tâm.
Cho nên là đặt ở vị cây ở vị trí nào, đặt mảng tường xanh ở vị trí nào.
Chỗ nào là mảng tường gỗ, chỗ nào là mảng tường đá là mình cũng phải set up cho tùy từng công năng, từng.
Từng hạng mục và tùy từng văn phòng.
Còn cá nhân anh, anh cảm thấy thế nào về trong quá trình làm việc với không gian xanh như thế này ạ? À.

Bên sáng tạo mà, bên đưa ra những ý tưởng thì làm trong cái môi trường này.
Thì nó thúc đẩy cho cái sự sáng tạo mình rất nhiều.
Đôi khi là mệt mỏi, đôi khi là sức ép công việc.
Nhìn ra một mảng tường xanh thôi hay là nhìn ra một cái cây xanh nào đó mơn mởn tươi sắc hoặc là.
Ra ngoài hưởng không khí, ánh sáng mặt trời thế là cũng đã thấy cảm giác nó tươi mới lên rất nhiều rồi.
Nó sẽ giúp cho mình hưng phấn hơn rất nhiều.
Vậy với cá nhân anh thì anh cảm nhận thế nào về cái sản phẩm mà mình đã tạo nên cho không chỉ mình mà cả đồng nghiệp nữa?
Đầu tiên nó là tự hào.
Vì thực ra là để thiết kế được một không gian này mình cũng.
Mình cũng như là rất nhiều các kiến trúc sư khác cũng đã phải là rất là trăn trở.
Để tính toán làm sao phân chia không gian như thế nào để cho tất cả các phòng có thể tận dụng được tối đa.
Tại vì như bạn biết là không phải bất cứ phòng nào người ta cũng cần phải mở toang ra để lấy ánh sáng.
Mà đôi khi có những không gian văn phòng người ta cần sự riêng tư.
Nhưng vẫn phải đảm bảo có tính xanh ở trong đó.
Cho nên là khi mà làm ra được một không gian như này thì đầu tiên nó là tính tự hào.
Mình đã làm ra được một thứ không chỉ riêng cho mình.
Mà còn do tất cả các nhân viên trong văn phòng có thể được hưởng một cái không gian thực sự là trong lành, tươi mát.
Và như bạn biết là cũng có thể là đôi khi là nó thúc đẩy được tính sáng tạo.
Cũng như hiệu quả trong công việc thì đó là cũng có một phần công sức của mình.
một lần nữa xin cảm ơn anh vì những chia sẻ ngày hôm nay
Và hy vọng rằng là anh sẽ tiếp tục có thêm những sản phẩm thật ấn tượng.
Với một không gian vừa thoải mái lại vừa đẹp như thế này.
Thưa quý vị, với những chia sẻ vừa rồi của anh Quang Dũng.
Thì chúng ta đã hiểu thêm được rằng là không gian xanh không chỉ đơn giản là cây xanh.
Mà trong đó còn rất nhiều những yếu tố khác.
Và hy vọng với những thông tin mà chúng tôi đã chia sẻ đến quý vị.
Thì tự quý vị cũng sẽ sớm tạo nên cho mình một không gian xanh riêng.
Để ngày làm việc của mình trở nên hiệu quả và thoải mái hơn.
Và để kết cho chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi xin mời quý vị.
Hãy cùng đến với những hình ảnh thật tuyệt vời về không gian xanh trong văn phòng làm việc.